Đối với người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy, việc đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông là quy định bắt buộc.
Nhằm hạn chế những hậu quả đáng tiếc do tai nạn giao thông.
Điều này đã hình thành nên thói quen của người dân Việt Nam từ 15 năm nay.
Tuy nhiên, hiện ở nhiều vùng ven ngoại thành Hà Nội, không ít người dân khi tham gia giao thông.
Lại bỏ qua những chiếc mũ bảo hiểm, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đây là những hình ảnh đã quá quen thuộc trên tuyến quốc lộ thuộc địa bàn thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Hành vi này không chỉ gây mất an toàn cho chính bản thân họ và những người xung quanh.
Mà còn tạo nên sự phản cảm, thiếu văn hóa giao thông.
Thậm chí khi thấy bóng dáng lực lượng chức năng, người vi phạm sẵn sàng quay đầu xe như thế này.
Điều đáng nói ở đây là có không ít người vẫn mang theo mũ bảo hiểm nhưng chỉ treo trên xe cho có.
Theo ghi nhận của phóng viên, chỉ trong vòng 1 giờ đồng hồ, lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý tới hàng chục người tham gia giao thông nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Và hầu hết lý do họ đưa ra là việc nhà quá gần, không cần phải đội mũ bảo hiểm khi ra đường.
Cách nhà có 50 mét chú không đi được các đội ngũ.
Nhưng mà 50 mét thôi là.
Có đi có 50 mét thôi cháu, chú không đi xa.
Cứ đi xa chứ phải đội ngũ.
Bởi vì nhà chú ở đây.
Nhà ngay gần đây đi ra chỗ Thế Giới Di Động để lấy cái điện thoại để mua.
Có chút sơ suất là không đội mũ tham gia giao thông là biết là cũng đã vi phạm về cái pháp luật.

Về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Người ngồi trên xe máy không đội mũ bảo hiểm cho người đi mô tô xe máy bị phạt tiền từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng mức xử phạt này còn.
Nhẹ, chưa đủ sức răn đe, dẫn đến nhiều trường hợp coi thường pháp luật.
Trong quá trình làm nhiệm vụ thì có những thanh thiếu niên là phóng nhanh vượt ẩu, thông chốt.
Và thậm chí có những hành vi là không đội mũ bảo hiểm và khiêu khích lực lượng chức năng.
Thì tôi thấy là cái mức xử phạt 200.000 đồng là còn thấp và chưa đủ sức răn đe.
Mỗi người dân cần nâng cao nhận thức về việc đối mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Qua đó không những đảm bảo an toàn tính mạng cho bản thân.
Mà còn góp phần ngăn ngừa hậu quả đáng tiếc do tai nạn giao thông gây ra cho gia đình và xã hội.